Trước dự báo miền Bắc có đợt mưa lớn, nguy cơ lũ quét sạt lở đất, thực hiện quy trình vận hành liên hồ chứa trên lưu vực sông Hồng.
Và triển khai hoạt động diễn tập điều hành xả lũ khẩn cấp Hồ Hòa Bình, ứng phó bảo đảm an toàn hạ du.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai vừa lệnh công ty Thủy điện Hòa Bình mở tiếp một cửa xả đáy Hồ Hòa Bình vào 21 h 30 phút tối nay.
Tùy theo tình hình diễn biến của mưa lũ, sẵn sàng mở thêm các cửa xả theo quy định để công tác vận hành được chủ động.
Bảo đảm an toàn công trình hạ du và sử dụng hiệu quả nguồn nước, Ban chỉ đạo yêu cầu công ty Thủy điện Hòa Bình.
Tổ chức theo dõi chặt chẽ diễn biến lưu lượng đến hồ, mực nước thượng lưu, hạ lưu của đập.
Kịp thời báo cáo về ban chỉ đạo và các cơ quan có liên quan.